các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an tp Hcm phát thông báo bất kỳ người dân nào tìm thấy hoặc giữ điện thoại có đặc điểm nêu trên.
Đề nghị liên hệ với Công an tp Hồ Chí Minh, địa chỉ 268 Trần Hưng Đạo, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Gặp điều tra viên Lương Văn Hải, đội 3 phòng BC01, số điện thoại 0902 785 865 để cung cấp thông tin phục vụ điều tra.
Trước đó, ngày 14 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đăng Khoa về tội cướp tài sản, giết người, hiếp dâm, nạn nhân là chị VTT 25 tuổi, ngụ phường Tăng Nhơn Phú B.
Thưa quý vị, chưa đầy 24 giờ khẩn trương truy xét, lực lượng phá án đã truy bắt được Khoa khi đang lẩn trốn tại xã Cát Khánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Đối tượng đã phải cúi đầu nhận tội.
Ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đăng Khoa, sinh năm 1999, quê Tiền Giang về tội cướp tài sản, sát hại người và giở trò đồi bại. Nạn nhân là chị VTT, sinh năm 1999, quê Đồng Nai. Theo đó, chị T làm công nhân tại thành phố Thủ Đức, thuê trọ sống cùng bạn trai ở phường Tăng Nhơn Phú B, còn Khoa.

Cụ thể, 5 tập thể được Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khen thưởng gồm đội cảnh sát hình sự Công an thành phố Thủ Đức, Công an phường Tăng Nhơn Phú B, đội kỹ thuật hình sự Công an thành phố Thủ Đức, Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra PC01 và phòng kỹ thuật hình sự PC09 Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh gửi thư khen kèm thưởng đối với hai tập thể là đội cảnh sát hình sự Công an thành phố Thủ Đức và Công an phường Tăng Nhơn Phú B.
Thành ủy thành phố Thủ Đức có quyết định khen thưởng đối với các đơn vị.
Gồm Ban Chỉ huy Công an thành phố Thủ Đức, đội cảnh sát hình sự, đội kỹ thuật hình sự, Công an phường Tăng Nhơn Phú B thuộc Công an thành phố Thủ Đức, phòng PC01, PC02, PA06, PA09 thuộc Công an thành phố Hồ Chí Minh, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Thủ Đức.
Ngoài ra, nhiều cá nhân có thành tích trong việc phá nhanh vụ trọng án này cũng được khen thưởng.
Đại tá Trần Thị Kim Lý cho biết đến nay đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Đăng Khoa, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Quyết điều tra làm rõ bản chất của vụ án nhằm xử lý đúng bản chất vụ việc và đối tượng đã thực hiện hành vi sát hại cô gái.
Thời gian qua đã có không ít những vụ cô gái trẻ bị sát hại tàn nhẫn rồi phi tang gây hoang mang dư luận.
Gần đây nhất phải kể đến vụ trung úy công an sát hại bạn gái rồi phi tang xảy ra hồi cuối tháng 12 năm 2023.
Hung thủ gây án không ai khác chính là bạn trai của nạn nhân, là cán bộ công tác tại đội cảnh sát hình sự công an thị.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn tình ái rồi ra tay vứt xuống sông Hàm Luông để phi tang.
Sáng ngày 4 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre thông tin đang tiến hành đưa nghi phạm Ngô Minh Thông đến khu vực.
được cho là nơi xảy ra án mạng để tiến hành thực nghiệm lại hiện trường.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre, Thông thoáng chút bối rối khi nhìn nhiều điều tra viên.
Kỹ thuật hình sự Công an tỉnh Bến Tre và Công an tỉnh Tiền Giang là đồng nghiệp trước đây, đang cho diễn lại toàn bộ hành vi sát hại nạn nhân là chị Hát, cán bộ đoàn ở thị xã Cai Lậy, Tiền Giang.
Chị Hát được cho là người tình của đối tượng Thông.
Trên ô tô 4 chỗ biển số 63A 16247, đối tượng chuẩn bị bao ni lông, đoạn dây dù khá dài bỏ sau cốp xe, rồi đến điểm hẹn cùng bạn gái.
Sau khi gây án, nghi phạm đưa nạn nhân lên băng ghế sau của phương tiện, đậu ven tuyến giao thông.
Dù cô gái đã ngừng thở, nhưng Thông vẫn cẩn thận dùng dây dù trói, đồng thời bỏ vào bao buộc lại.
Sau một lúc quan sát, đối tượng Thông chạy xe khỏi trung tâm thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang, qua cầu Rạch Miễu hướng về tỉnh Bến Tre để phi tang.
Khi điều tra viên đề nghị thực hiện thao tác đã gây án trước đó, Thông cúi đầu bình thản thực hiện.
Điều tra viên đứng gần hỏi thì nhận được câu trả lời: "Tôi đã sát hại.
vào chiều ngày ba tháng một cơ quan cảnh sát điều tra công an bến tre đã tống đạt quyết định khỏi
Quan cảnh sát điều tra công an Bến Tre đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Ngô Minh Thông để điều tra về hành vi sát hại người.
Thông được cơ quan điều tra xác định là trung úy trinh sát hình sự, đã sát hại chị NTH rồi phi tang xuống sông Hàm Luông, thuộc địa bàn xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Như trước đó đã đưa tin, Thông và chị NTH sinh năm 1996, ngụ khu phố 2, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Quen biết nhau trong quá trình sinh hoạt, giao lưu công tác đoàn.
Giữa lực lượng công an và đoàn thanh niên thị xã Cai Lậy Tiền Giang và hai bên nảy sinh tình cảm cá nhân.
Gần đây hai người mâu thuẫn tình cảm nên Thông nhẫn tâm ra tay sát hại chị Hát.
Công an tỉnh Bến Tre đã chỉ đạo các lực lượng có liên quan sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để xác minh làm rõ.
Sau 72 giờ điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ nghi phạm Ngô Minh Thông.
Liệu rằng với hành vi ra tay sát hại người tình rồi phi tang hòng trốn tội, đối tượng trên sẽ phải đối diện với mức án nào trước pháp luật?
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án mạng gây xôn xao dư luận, khi một nguyên trung úy công an đã ra tay đoạt mạng bạn gái rồi phi tang xuống sông Hàm Luông do mâu thuẫn tình cảm.
Mới đây, Công an tỉnh Bến Tre đã quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Ngô Minh Thông để điều tra vụ việc.
Khởi tố nguyên trung úy công an sát hại người, phi tang xuống sông Hàm Luông.
Trước đó khoảng 9 h 45 phút ngày 29 tháng 12 năm 2000.
Dân phát hiện một người đã tử vong trong bao tải tại bờ sông Hàm Luông thuộc xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre, nên đã trình báo công an.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bến Tre đã tổ chức điều tra phá án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 72 giờ, lực lượng công an đã xác định được danh tính nạn nhân là chị Nguyễn Thúy Hát, 27 tuổi, ngụ tại thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Qua điều tra, cơ quan chức năng xác định đối tượng Ngô Minh Thông, sinh năm 1995, ngụ thị trấn Mỹ Phước, huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
Là hung thủ gây án và tiến hành truy bắt nghi phạm này.
Được biết, Thông từng là trung úy công an, công tác tại công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Qua điều tra, công an xác định Thông có mâu thuẫn tình cảm cá nhân với chị Hát.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vào đêm 27 tháng 12 năm 2023.
Tại địa bàn thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, Hồng đã dùng dây dù tấn công chị Hát đến tử vong.
Sau khi thực hiện hành vi của mình. Liên quan đến vụ án này, tối mùng 2 tháng 1.
Phòng tham mưu công an tỉnh Tiền Giang.
Thông tin, Ban Giám đốc Công an tỉnh Tiền Giang đã thi hành quyết định kỷ luật.
Tước danh hiệu công an nhân dân đối với Trung úy Ngô Minh Thông.
Theo thông tin mới nhất vào ngày 3 tháng 1, Công an tỉnh Bến Tre cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này đã chính thức khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Ngô Minh Thông, 28 tuổi, để điều tra về hành vi sát hại người phi tang.
Nhắc đến những vụ sát hại bạn gái rồi phi tang, hẳn quý khán giả chưa thể quên vụ án.
Cô gái trẻ bị sát hại dã man rồi phân thành bốn mảnh phi tang xảy ra vào hồi tháng 10 năm 2023.
Theo đó, nạn nhân được xác định là Á Khôi áo dài Hồ Yến Nhi.
Còn nghi phạm gây ra vụ án là bạn trai của nạn nhân, Tạ Duy Khanh.
Sinh năm 1985, quê ở Thái Bình, trú tại khu đô thị Ocean Park, Gia Lâm, Hà Nội.
Trước khi bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà riêng ở Thái Bình.
Đối tượng đã phi tang các phần cơ thể của nạn nhân nằm ở mép và bờ sông Hồng.
Ngay dưới chân miếu bản, làng Giang Cao, xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Hiện trường nơi phát hiện Á Khôi 2 cuộc thi Hoa Khôi Áo dài Việt Nam 2022 bị sát hại.
Phân mảnh phi tang ở sông Hồng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 12 h 30 phút ngày 13 tháng 10.
Tổng đài cảnh sát 113 công an tp Hà Nội nhận được tin báo của người dân.
Về việc phát hiện một nạn nhân bị phân mảnh tại bờ sông Hồng.
Thuộc địa phần thôn 2 Giang Cao, xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.
Các cục nghiệp vụ Bộ Công an và giao đồng chí Phó Giám đốc.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra trực tiếp xuống hiện trường.
Chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp công an huyện Gia Lâm.
Và các đơn vị nghiệp vụ liên quan bảo vệ, tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Pháp y nạn nhân và tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định của pháp luật.
Căn cứ kết quả điều tra, các chứng cứ thu thập được.
Xác định nạn nhân bị đối tượng sát hại và phân mảnh để phi tang.
Là Á Khôi Áo dài Việt Nam năm 2022 Hồ Yến Nhi.
Sinh năm 2006, trú tại quận Ba Đình, Hà Nội.
Việc xác định danh tính nạn nhân do gia đình đã lên thử ADN và nhận xác.
Theo gia đình nạn nhân, dự định sẽ hỏa táng rồi gửi lên chùa tại quê nhà Bắc Ninh.
Tập trung các hoạt động xác minh, điều tra, đến 23 h ngày 14 tháng 10.
Các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp Công an tỉnh Thái Bình.
Phát hiện bắt giữ nghi phạm là Tạ Duy Khanh.
Sinh năm 1985, quê xã Hồng Thái, huyện Kiến Sương, Thái Bình, tại Thái Bình.
Theo chia sẻ của lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hồng Thái.
Khanh đã có vợ và ba người con nhỏ.
Khanh bị công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại ngôi nhà ở quê của gia đình.
Căn nhà này để không đã lâu, chỉ có dịp lễ Tết.
Gia đình đối tượng mới về quê dọn dẹp và hương khói gia tiên.
Khi bị vây bắt, Khanh dùng dao cố thủ trong gầm giường.
Đối tượng đã dùng dao tự chấm dứt cuộc sống nhưng bất thành.
Hiện người này đang được điều trị dưới sự giám sát nghiêm ngặt của cơ quan công an.
Liên quan đến vụ việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hồng Thái, huyện Kiến Sương, Thái Bình cho biết.
Nghi phạm Tạ Duy Khanh là người ở địa phương, chưa có tiền án tiền sự.
Khanh cùng gia đình lên Hà Nội học tập, sinh sống và làm việc.
Sau đó Khanh về quê lấy vợ rồi đưa cả vợ con lên Hà Nội sinh sống.
Mặc dù hung thủ gây ra vụ án mạng rúng động đã bị bắt giữ.
Tuy nhiên, người đầu tiên phát hiện ra nạn nhân vẫn chưa hết bàng hoàng.
khi nhớ lại khoảnh khắc phát hiện ra các mảnh cơ thể của nạn nhân.
Theo đó, vào chiều 13 tháng 10, vợ chồng anh Trần Mạnh Đạt, 31 tuổi.
Trú tại phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, Hà Nội, trong lúc đánh cá trên sông Hồng.
Đoạn qua xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, phát hiện chân người trên mặt nước, cách bờ khoảng 30 mét.
Sau đó vợ chồng anh Đạt tiếp tục phát hiện thêm các bộ phận còn lại của nạn nhân.
Theo ghi nhận, nơi phát hiện các phần cơ thể của nạn nhân nằm ở mép và bờ sông Hồng.
Ngay dưới chân miếu bản làng Giang Cao, xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Anh Trần Mạnh Đạt cho biết, lúc nhìn thấy phần chân từ xa nổi lập lờ trên mặt sông Hồng.
Vợ anh còn bảo đây là chân ma nơ canh.
Nhưng khi đến gần kiểm tra, vợ chồng anh xác định đây là chân người.
Nên kéo vào bờ, dùng dây cột lại rồi tìm kiếm các phần còn lại.
Phần chân nạn nhân được vợ chồng anh Đạt phát hiện đầu tiên.
nổi sau chiếc thuyền xi măng cách bờ khoảng 30 mét.
Các phần còn lại phát hiện ở đầu chiếc thuyền cách bờ 50 mét.
Anh Đạt kể, khi tôi và lực lượng chức năng đang tìm kiếm các phần còn lại.
Thì phần chân nổi lên ngay trước mũi thuyền.
Khu vực vợ chồng anh Đạt đưa các mảnh thân của nạn nhân vào bờ là bãi cát, cây cối rậm rạp.
Phần khác của nạn nhân được vợ chồng anh Đạt tìm thấy cách phần chân khoảng 80 mét.
Nằm ở mép sông Hồng.
Tại khu vực này có nhiều rác thải, bình gốm xứ.
Đặc biệt là thường có người ngồi câu cá từ sáng đến chiều.
Phần thân nạn nhân được anh Trần Văn Đạt cùng các cơ quan chức năng tìm thấy cuối cùng.
Anh Đạt kể, tại bờ kè, anh phát hiện một khu vực có ruồi bâu kín và nhiều dấu vết xi măng mới.
Tiến tới để kiểm tra, anh Đạt bốc vài cục đá đè lên trên chiếc chắn cũ.
Tiếp tục lật chăn, anh phát hiện bên trong là một lớp xi măng rất mới.
Nghi vấn có dấu hiệu bất thường, anh Đạt gọi lực lượng chức năng.
Sau khi cậy bỏ lớp xi măng, phần thân của nạn nhân lộ ra.
được quấn trong một chiếc chăn khác và buộc dây xung quanh.
Tại hiện trường vẫn còn sót lại chiếc chăn cũ và xi măng mới đổ.
Theo quan sát, từ mép nước đến nơi giấu phần thân khoảng 2 mét.
Anh Trần Văn Đạt chia sẻ, làm nghề sông nước từ bé nên chứng kiến nhiều người đuối nước.
Vớt nhiều nạn nhân, nhưng chưa thấy vụ việc nào thương tâm như thế này.
Anh bộc bạch, vớt nhiều người rồi nên tôi cũng quen, không sợ.
Chỉ mong làm sao tìm được đầy đủ các phần còn lại để nạn nhân có thể yên nghỉ.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.